Thưa quý vị, trong khi dịch COVID-19 đang dần được kiểm soát,
Và thế giới đang tập sống hòa bình với virus corona.
Thì sự bùng phát các ca mắc viêm gan không rõ nguyên nhân trên phạm vi toàn thế giới.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới tâm lý của các bậc phụ huynh có con nhỏ.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tham khảo những điều cần biết.
Về các bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Các biểu hiện lâm sàng của viêm gan bí ẩn nhìn chung giống với bệnh viêm gan virus cấp tính.
Như mệt mỏi, chán ăn, nôn ói, đau bụng trong vòng 3 đến 10 ngày đầu tiên.
Sau đó có vàng da, vàng mắt, nước tiểu sậm màu.
Tiến sĩ bác sĩ Đinh Thế Trung, chuyên khoa gan mật Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, gần đây nhiều quốc gia ghi nhận hàng loạt trường hợp viêm gan cấp tính nặng.
Ở trẻ em. Triệu chứng ở giai đoạn khởi phát là đau bụng, tiêu chảy, nôn ói.
Sau đó là giai đoạn toàn phát với vàng mắt, vàng da, tiểu sậm màu, viêm gan nặng.
Men gan tăng rất cao.
Có tới 10% trường hợp cần phải ghép gan và một số trẻ đã tử vong ở các nước.
Cho đến nay, các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu nhưng chưa biết nguyên nhân chính xác của căn bệnh này.
Để biết và hiểu thêm về căn bệnh này, các bậc phụ huynh cần biết những điều cơ bản về viêm gan cấp tính.
Theo bác sĩ Đinh Thế Trung, viêm gan là tình trạng tế bào gan bị viêm và hủy hoại.
Gan là nhà máy quan trọng của cơ thể có nhiều chức năng như tổng hợp các protein thiết yếu, khử độc.
Do đó, tổn thương gan có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Viêm gan có thể do nhiễm virus gọi là viêm gan virus, do rượu bia, do thuốc hoặc các hóa chất khác.
Do một số rối loạn chuyển hóa, rối loạn miễn dịch.
Viêm gan có thể là cấp tính, bệnh diễn ra trong vòng 6 tháng hoặc mãn tính kéo dài hơn 6 tháng.
Bác sĩ Thế Trung cho biết thêm, bằng cách thực hiện các xét nghiệm chẩn đoán.
Các nhà khoa học nhận thấy viêm gan bí ẩn ở trẻ em gần đây không phải do virus viêm gan A, B, C, D, E.
Và một số loại virus khác đã được biết.
Gây viêm gan ở người, EBV, CMV.
Các nguyên nhân gây viêm gan khác không phải do virus liên quan đến thức ăn, độc chất cũng được loại trừ.
Nguy cơ bệnh viêm gan bí ẩn xâm nhập vào Việt Nam là rất cao.
Tuy nhiên, tần suất trẻ em mắc viêm gan ở nước ta gần đây không tăng bất thường.
Và chưa ghi nhận trường hợp nào do virus adeno gây ra.
Khi trẻ có biểu hiện nghi ngờ mắc viêm gan bí ẩn như bác sĩ đã nêu.
Nhất là khi có vàng mắt, vàng da, đi tiểu sậm màu.
Cha mẹ cần nắm rõ các triệu chứng này và đưa con em đến cơ sở.
Chuyên khoa gần nhất để thăm khám và làm xét nghiệm.
Virus adeno được lây truyền từ người bệnh sang người khác qua đường tiêu hóa.
Đường hô hấp và tiếp xúc trực tiếp như bắt tay.
Hoặc gián tiếp như tiếp xúc với bề mặt hay vật dụng nhiễm virus của một người bệnh.
Sau đó đưa lên mắt mũi miệng mà không sát khuẩn tay.
Vì vậy, biện pháp phòng bệnh cho trẻ bao gồm đeo khẩu trang.
Vệ sinh hô hấp, rửa tay thường xuyên với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Nhất là trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh, trước khi chạm vào mắt mũi miệng và ăn chín uống chín.
Trẻ nên tránh tiếp xúc với người đang mắc bệnh.
Vậy với những nguy cơ của bệnh viêm gan bí ẩn trên và những triệu chứng bác sĩ đã khuyến cáo.
Các bậc cha mẹ nên bình tĩnh, theo dõi tình hình bệnh và các thông tin từ Bộ Y tế.
Không nên quá hoang mang lo lắng, không nên mang con đi thăm khám khi chưa có các biểu hiện lâm sàng.